Cơn bão số 2 dự kiến đổ bộ vào tỉnh Quảng Ninh vào sáng ngày 4 tháng 7.
Hiện nay công tác phòng chống đang được thực hiện khẩn trương, nghiêm túc.
Tỉnh Quảng Ninh đã hoàn thành di rời người dân khu vực lồng bè vào nơi an toàn.
Triển khai các phương án chống ngập úng đô thị, cấm các tàu thuyền ra khơi.
Các tàu du lịch chở khách ra thăm đảo.
Chiều 3 tháng 7, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh kiểm tra công tác phòng chống bão số 2 tại huyện Vân Đồn.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Ninh đã chuẩn bị mọi phương án phòng chống bão.
Chủ động theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, kịp thời thông tin đến người dân để có biện pháp phòng chống bão.
Bảo đảm an toàn giao thông, an toàn lưới điện, đặc biệt phải bảo đảm an toàn cho du khách, tính mạng, tài sản của người dân.
Chúng ta không được chủ quan. Thế do vậy từ nay đến chiều tiếp tục cử các đoàn đi các địa phương.
Một là kiểm tra, hai là tiếp tục tuyên truyền vận động nhân dân.
Kể cả đối với nhân dân ở vùng có khả năng nguy cơ sạt lở này, thứ hai nữa có thể ngập lụt này.
Thứ ba nữa là liên quan đến đối với các ngư dân đánh bắt thủy hải sản, đặc biệt đó là nuôi trồng.
Nuôi trồng là phải vận động nhân dân vào trong bờ, ngoài cái việc phòng chống.
Coi như là việc quản lý tài sản ra rồi là phải đảm bảo cho tính mạng hàng đầu.
Theo huyện ủy Vân Đồn, đến chiều ngày 3 tháng 7.
Đã có hơn 1.300 phương tiện tàu thuyền của các xã thị trấn được kêu gọi và nắm được thông tin để di rời vào các nơi tránh trú an toàn.
Nhà bè nuôi trồng thủy hải sản và dịch vụ được gia cố chắc chắn an toàn.
Đồng thời sẵn sàng sơ tán người già trẻ em lên bờ.
Chủ động phòng chống bão với phương châm 4 tại chỗ.
Xử lý cứu hộ cứu nạn khi có sự cố xảy ra trên địa bàn các xã thị trấn. Nhà ai cũng phải chủ động phòng chống và nếu như còn khó khăn.